Thuốc bảo vệ thực vật là vật tư không thể thiếu trong sản xuất nông nghiệp để phòng trừ sâu bệnh.
Tuy nhiên, việc người dân địa phương lạm dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật được bày bán tràn lan.
Tại các chợ tập trung đông người không đủ các điều kiện mua bán kinh doanh.
Và đặc biệt là các loại thuốc không rõ nguồn gốc đang gây những ảnh hưởng không nhỏ tới môi trường.
Và gây hại đối với sức khỏe con người. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Chợ Xín Chéng, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai. Thuốc bảo vệ thực vật được người dân bày bán tràn lan.
Cùng với những mặt hàng khác, thậm chí ngay cạnh những sạp đồ ăn như thế này.
Mặc dù thuốc bảo vệ thực vật là mặt hàng có độc tố cao, có thể gây nguy hiểm cho người sử dụng khi tiếp xúc.
Nhưng ở đây dường như không ai quan tâm tới điều đó.

Như thế này. Không chỉ có các loại thuốc do Việt Nam sản xuất.
Mà còn có cả những lọ thuốc do Trung Quốc sản xuất được bày bán một cách công khai.
Một điều ngạc nhiên là cả người mua và người bán đều không biết chữ. Họ bán và sử dụng đều theo thói quen. Hầu như là 99% là hàng của Việt Nam. Còn một số những cái nhỏ lẻ cái thì nó phải là của Trung Quốc thôi. Đấy. Mình biết cái nguồn gốc của cái thuốc này không? À, dạ vâng, về cái đấy thì mình không tìm hiểu sâu. Cái này thì nó là mang tính chất hữu hiệu cho lâu dài, tức là họ dùng lâu rồi. Đặc biệt là đám bán với mặt hàng này thì mình không cần phải tư vấn. Đây là nhu cầu sử dụng người ta.
Theo quy định, để có thể bán thuốc bảo vệ thực vật, người bán cần phải có chứng chỉ hành nghề do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Cùng nhiều yêu cầu khác. Tuy nhiên, đa số các hộ kinh doanh ở đây đều trong tình trạng ba không.
Gồm không giấy phép kinh doanh, không chứng chỉ hành nghề và thuốc không rõ nguồn gốc.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã khuyến cáo và thường xuyên kiểm tra, nhưng vì lợi nhuận nên nhiều người vẫn bày bán các loại thuốc bảo vệ thực vật tại chợ.
Đồng thời tuyên truyền, nâng cao nhận thức để người dân sử dụng đúng các loại thuốc bảo vệ thực vật, không sử dụng các mặt hàng không rõ nguồn gốc.